tình hình ở nhiều địa bàn trên cả nước đã khiến cho người dân phải khốn khổ điêu đứng thậm chí là mất mạng

qua đó đã điều tra làm rõ và xử lý hình sự nhiều băng nhóm cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự
Đấu tranh mạnh với hoạt động cho vay lãi nặng, qua đó đã điều tra làm rõ và xử lý hình sự nhiều băng nhóm cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự. Trong tháng 8 năm 2019, Công an tỉnh Lạng Sơn khởi tố 3 vụ 4 đối tượng về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Điển hình, ngày 8 tháng 8, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh phá chuyên án, bắt giữ hai đối tượng gồm Lý Kim Hùng và Nguyễn Thị Vân, cùng trú tại huyện Bắc Sơn.
Đó có 223 cơ sở kinh doanh dịch vụ cầm đồ. Trước diễn biến phức tạp của hoạt động tín dụng đen, Công an tỉnh đã tiến hành rà soát, lập danh sách, lý lịch những người quản lý cơ sở cầm đồ trên địa bàn tỉnh.
Thường xuyên tiến hành kiểm tra hành chính các cơ sở cầm đồ, cho vay, kinh doanh tài chính và các cơ sở kinh doanh khác có biểu hiện hoạt động cho vay lãi nặng, đòi nợ thuê nhằm phát hiện tội phạm và vi phạm pháp luật để xử lý nghiêm.
Đồng thời, lực lượng công an cũng tăng cường công tác tuyên truyền phổ biến các quy định của pháp luật, phương thức, thủ đoạn và tác hại của tín dụng đen để nâng cao ý thức cảnh giác của người dân, tổ chức, doanh nghiệp trên địa bàn.
Bùi Hoài Nam và Lê Bảo Tín cùng chú tại tỉnh Hậu Giang đã bị công an huyện Rồng Riềng bắt tạm giam để điều tra.
Trước đó vào ngày 29 tháng 6, do chơi game bắn cá hết tiền, Nam bàn bạc với Tín đi trộm cắp tài sản để lấy tiền tiêu xài.
Sau đó cả hai điều khiển xe mô tô đến khu vực ấp Hòa Thành, phát hiện nhà chị Nguyễn Thị Thu khóa cửa ngoài.
Biết không có người ở nhà, cả hai dùng kìm cộng lực cắt khóa, đột nhập vào nhà, lục soát lấy trộm nhiều tài sản gồm máy tính bảng, điện thoại di động, ví da và nhiều tài sản khác rồi tẩu thoát.
Sau đó đã bị công an bắt giữ.
Liên quan đến vụ việc nữ cổ động viên và chiến sĩ cảnh sát cơ động đã bị thương vì dính pháo sáng trên sân Hàng Đẫy, Hà Nội.
Công an quận Đống Đa đã ra quyết định khởi tố vụ án để làm rõ về hành vi gây rối trật tự công cộng và chống người thi hành công vụ.
Cùng với đó, một số người ở Nam Định đã được lực lượng công an triệu tập lên làm việc để phục vụ quá trình điều tra.
Trước đó vào tối ngày 11 tháng 9, Hà Nội FC đã tiếp đón Nam Định trong trận đấu bù vòng 22 V-League 2019.
Phút thứ 8 của trận đấu, cổ động viên đã đốt pháo sáng trên khán đài và ném xuống.
Khi hiệp 2 trôi qua khoảng 10 phút, cổ động viên ở khán đài B đã tiếp tục đốt pháo sáng.
Đặc biệt, một quả pháo sáng được bắn sang khán đài A đã khiến một nữ cổ động viên bị thương phải vào viện cấp cứu.
Bên cạnh đó, một chiến sĩ cảnh sát cơ động lao vào dập pháo sáng cũng đã bị thương nhẹ.
Đáng chú ý, khi trận đấu được bắt đầu trở lại, một số cổ động viên quá khích vẫn tiếp tục đốt pháo sáng.
Vào đêm ngày hôm qua, một vụ hỏa hoạn đã bất ngờ xảy ra tại căn nhà số 4 thuộc dãy nhà liền kề số 6.
Khu đô thị Sa La, phường Phúc La, quận Hà Đông, Hà Nội. Rất may là không có thiệt hại về người.
Theo thông tin ban đầu, ngôi nhà cao 3 tầng gặp hỏa hoạn.
Lửa bắt đầu bốc ra từ tầng 1 và lan lên các tầng khác.
Lửa khói nhanh chóng bao phủ toàn bộ căn nhà và có những tiếng nổ nhỏ phát ra từ đám cháy.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã huy động 5 xe chữa cháy cùng cán bộ chiến sĩ tới hiện trường dập lửa.
Gần 1 giờ đồng hồ sau, đám cháy đã cơ bản được khống chế.
Theo thông tin ban đầu, khi vụ cháy xảy ra, bên trong căn nhà có 4 người đang ngủ và rất may cả 4 người này đều đã thoát ra ngoài an toàn.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục các cơ quan chức năng làm rõ.
Liên quan đến vụ tai nạn nghiêm trọng khiến một người rơi từ cầu Thanh Trì, Hà Nội xuống sông Hồng tử vong vào chiều tối ngày 13 tháng 9.
Theo thông tin mới nhất thì lái xe container đã ra trình diện cơ quan công an.
Theo đó, danh tính của tài xế điều khiển xe container là Lương Văn Tiệp, sinh năm 1987, trú tại Kinh Môn, Hải Dương.
Danh tính nạn nhân bị đâm rơi khỏi cầu Thanh Trì xuống sông Hồng.
Tử vong được xác định là anh Chu Trọng Tuyên, chú tại huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên.
Như đã đưa tin, vào khoảng 18 h ngày 13 tháng 9, trên cầu Thanh Trì, Hà Nội đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Khi xe container biển kiểm soát 15C 8522 kéo theo rơ móc mất lái đã đâm vào ba xe máy đi cùng chiều.
Khiến một người bị văng từ trên mặt cầu xuống sông Hồng.
Sau nhiều giờ tích cực tìm kiếm cho tới tối cùng ngày, thi thể của nạn nhân đã được tìm thấy.
Ngoài nạn nhân bị đâm rơi xuống sông Hồng, vụ tai nạn cũng đã khiến cho ba người khác bị thương.
Lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng về tội mua bán phụ nữ. Đối tượng Vũ Thị Cài, sinh năm 1959, hộ khẩu thường trú tại xã Yên Nhân, huyện Yên Mô, tỉnh Ninh Bình, có sẹo chấm cách 0,3 cm trên sau mép trái.
Và đối tượng Phạm Thị Hương, sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú tại xã Nam Thắng, huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định.
Có sẹo chấm cách 1,2 cm dưới sau đầu mắt phải.
Bên cạnh đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Mai Thị Dung.
Sinh năm 1964, hộ khẩu thường trú tại xã Nga Thành, huyện Nga Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội mua bán, đánh cháo hoặc chiếm đoạt trẻ em.
Tượng này có sẹo chấm cách 1 cm trên trước đầu lông mày phải.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an: 069 234 5860 hoặc 069.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.